Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án vận chuyển trái phép 606 kg ma túy.
Tuyên án tử hình đối với hai bị cáo Chiang Wei Ching sinh năm 1988 và Ye Ching Wei sinh năm 1986.
Quốc tịch Đài Loan Trung Quốc về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử cũng áp dụng hình phạt bổ sung đối với mỗi bị cáo 50 triệu đồng.
Đây được xem là vụ vận chuyển số lượng ma túy đá lớn nhất từ trước đến nay tại Việt Nam bị bắt giữ.
Theo cáo trạng vào trưa ngày mười hai tháng 4 năm 2019, tại gần khu vực hầm Thủ Thiêm, tp Hcm.
Lực lượng chức năng đã chặn được chiếc xe ô tô 7 chỗ do Ye Chingwei chở theo Chiang Wei Ching.
Và một xe tải do Lê Hoàng Phúc cầm lái.
Qua kiểm tra, phát hiện trong xe tải chứa 60 thùng các tông, mỗi thùng đựng một loa kéo.
Bên trong có chứa nhiều gói ni lông màu vàng dạng túi trà.
Tổng cộng, lực lượng chức năng thu giữ 590 túi trà chứa tinh thể không màu.
Qua giám định là ma túy ở thể rắn loại methamphetamine.
Trọng lượng 606 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang đối với Ye Jingwei và Chiang Wei Ching.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp một kho chứa hàng tại quận 10.
Phát hiện và thu giữ thêm 38 loa kéo, bên trong có 370 túi trà.
chứa tổng cộng 452 kg ma túy đá.
Hội đồng xét xử xác định căn cứ vào tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được.
Đủ cơ sở buộc hai bị can này phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy trên lãnh thổ Việt Nam.